Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, thời tiết trong ngày Chủ nhật ở các tỉnh miền Bắc được dự báo vẫn là trạng thái tạnh ráo và có nắng cả ngày.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay ở các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ, trong đó có thủ đô Hà Nội, phổ biến từ 28 cho đến 30 độ.
Trong khi đó ở các tỉnh thành phía Tây, nhiệt độ giao động trong khoảng từ 29 cho đến 32 độ.
Tuy nhiên, từ đêm nay trở đi sang đến ngày mai, một đợt gió mùa đông bắc mới sẽ tràn xuống nước ta.
Theo dự báo thì cường độ của khối không khí lạnh lần này là tương đối mạnh, vì thế khi xuống đến nước ta, nó sẽ gây mưa cho hầu khắp các tỉnh miền Bắc.
Đồng thời nó cũng khiến toàn vùng chuyển rét về đêm vào sáng và đúng ngày đầu tuần.
Cũng giống như các tỉnh miền Bắc, hôm nay thời tiết ở Trung Bộ cũng khá ổn định.
Từ Thanh Hóa xuống đến Bình Thuận đều có chung kiểu thời tiết không mưa, trời có nắng từ sáng, nhiệt độ không quá cao, chỉ dao động từ 29 cho đến 31 độ.
Và cũng như miền Bắc, từ trưa và chiều mai trở đi, khối không khí lạnh sẽ tràn xuống miền Trung.
Gió đông bắc lại tương tác với địa hình đón gió của dãy Trường Sơn, vì thế từ Thanh Hóa xuống đến Quảng Ngãi lại có mưa trở lại.
Với khu vực Tây Nguyên, lúc này nhiệt độ ngoài trời giao động trong khoảng từ 21 cho đến 23 độ, trời se lạnh.
Còn đối với khu vực Nam Bộ, nhiệt độ cũng không cao, chỉ từ 23 cho đến 26 độ.
Trong ngày hôm nay ở cả Nam Bộ và Tây Nguyên vẫn duy trì tình trạng nắng giáo.
Về chiều và tối ở khu vực miền Tây Nam Bộ có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Ở miền Đông Nam Bộ và các tỉnh Tây Nguyên chỉ có mưa một vài nơi.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên ổn định ở ngưỡng từ 28 cho đến 31 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ, nhiệt độ từ 31 cho đến 33 độ.
Trên biển, hầu khắp các vùng biển nước ta đều có tình trạng thời tiết tốt.
Ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa và huyện đảo Trường Sa vẫn duy trì gió đông bắc mạnh ở mức cấp 5.
Riêng khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào rải rác về chiều và tối.
Tuy nhiên, sang đến ngày mai khi có tác động của khối không khí lạnh mới tràn xuống.
Gió trên các vùng biển sẽ tăng cấp và biển động trở lại.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.